Ngoài máy điều hòa hai chiều thì nhiều người dân đã mua sắm cho gia đình mình những thiết bị như máy sấy, đèn sưởi, quạt sưởi, chăn gối điện để bảo vệ sức khỏe cho các thành viên.
Dù ở miền núi cao giá rét hay thành phố miền xuôi thì nhu cầu về các thiết bị này luôn được người tiêu dùng ưa chuộng bởi tính tiện ích và kinh tế của nó.
Tuy vậy, đã có rất nhiều địa phương ghi nhận những sự cố đáng tiếc xảy ra khi sử dụng các thiết bị này.
Năm 2016, một bé gái tại Nghệ An đã phải nhập viện cấp cứu khi cha mẹ cho dùng túi chườm ấm vào mùa đông.
Túi chườm bị nổ khi đang sạc và lại để trong lòng của bé nên trẻ bị bỏng nặng. Nước từ túi chườm chảy ra cũng khiến người mẹ bỏng chân.
Rất may sau đó, cháu bé đã được gia đình cấp cứu kịp thời tại Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An.
Tháng 12 năm 2016, tại phường Vĩnh Hưng, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Anh Nguyễn Văn Bình đi làm về đã bật đèn sưởi trong nhà tắm.
Trong khi tắm, đột nhiên bóng đèn sưởi phát nổ, làm anh Bình bị bỏng phần mặt và thân.
Tháng 12 năm 2017, tại khu trọ của công nhân ở địa bàn Bắc Thăng Long, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Một gia đình có con nhỏ phơi tã bằng tủ sấy quần áo đã gây cháy nhà.
Rất may khi đó hai mẹ con đang ở bên ngoài nên không thiệt hại về người.
tối mười một tháng mười hai năm hai nghìn mười sáu anh nguyễn văn bình đi làm về đã bật đèn sưởi trong nhà tắm
Tại một căn nhà trên đường Ô Chợ Dừa, quận Đống Đa, Hà Nội.
Một gia đình sử dụng chăn điện vào mùa đông để sưởi ấm, nhưng không may chập điện đã phát nổ rồi bốc cháy dữ dội.
Toàn bộ căn nhà bị thiêu rụi, các vật dụng điều hòa, giường chiếu bị cháy hết.
May mắn, các thành viên trong gia đình đều thoát nạn.
Trên đây chỉ là một vài vụ cháy nổ được ghi nhận trong hàng nghìn vụ cháy nổ.
Còn nhiều vụ cháy nổ do các thiết bị sưởi ấm mùa đông khác.
Do nhiều lý do như ở vùng núi xa xôi hoặc hậu quả ít nghiêm trọng được kịp thời ngăn chặn nên không được thống kê đầy đủ. Nguyên nhân của nó thì có 3 nguyên nhân. Thứ nhất là một số cái thiết bị nó cũ, sử dụng trong thời gian kéo dài thì có thể dẫn đến quá tải. Khi mà quá tải thì cái lớp cách điện của các cái thiết bị này nó sẽ bị lão hóa và có thể gây chập.
Và cháy. Nguyên nhân thứ hai là các thiết bị này là các bị sinh nhiệt, nếu như mà để gần các cái vật liệu cháy như là vải, như là giấy, như là cái rèm cửa ấy.
Trong cái thời gian kéo dài thì có thể dẫn đến là cháy cái vật liệu cháy đó.
Nguyên nhân thứ ba ở đây là có nhiều trường hợp sử dụng cái thiết bị sưởi này để phơi hong khô quần áo ẩm.
Và khi mà để trong cái thời gian dài như thế mà không chú ý theo dõi.
Vậy để phòng tránh những sự cố rủi ro đáng tiếc, người dân cần lưu ý những vấn đề gì khi mua sắm và sử dụng các thiết bị này?
Những điều cần lưu ý.
Thứ nhất, đối với quạt sưởi, máy sưởi.
Các loại máy sưởi bức xạ hồng ngoại như quạt sưởi, đèn sưởi dùng dây may so trực tiếp luôn luôn tiềm ẩn nguy cơ gây cháy cao.
Do đó, phải đặt chúng ở xa ít nhất khoảng 1 đến 2 mét tùy từng loại và cần cẩn trọng với trẻ nhỏ.
Thường các sản phẩm thì khi chiếu ra thì nó đốt nóng không khí để làm ấm thì nó cũng sưởi ấm thì nó lại đốt nóng luôn không khí và làm khô luôn, tức là bốc hơi nước thì làm cho khô da và ảnh hưởng đến sức khỏe.
Nên đặt ở nơi thông thoáng, xung quanh không bị chắn.
Bởi bất kỳ vật dụng nào, nhất là những vật dụng dễ bị cháy như quần áo, rèm màn, khăn.
Không đặt lên ghế, giường, những vị trí quạt sưởi dễ bị ngã, đổ mà phải đặt ở mặt sàn, mặt bàn hay mặt phẳng thăng bằng ổn định.
Không đặt ở nơi ẩm ướt, nơi có nhiều nước để tránh bị chập mạch do dỉ điện.
Thứ hai, đối với đèn sưởi.
Cái đèn sưởi thì nó có công suất rất là lớn.
Mà theo định luật Joule-Lenz thì nhiệt nó sinh ra nó tỷ lệ thuận với lại bình phương của cường độ dòng điện nó sinh ra trong đó.
Nếu như mà trong cái thời gian chúng ta sử dụng mà kiểm tra thấy có vấn đề gì về dây dẫn, kiểm tra bằng mắt thường ấy.
Thấy các cái vết như mà vết gập hay là nó nứt cái cách điện ấy, thì phải thay nó đi ngay.
Thứ ba, với đệm điện, gối chườm.
Nếu như mà mua thì tìm hiểu ở những cái cửa hàng có nguồn gốc rõ ràng, nó mua nó có xuất xứ.
Và trong quá trình trước khi sử dụng thì nên kiểm tra thật kỹ xem là có các cái lỗi gì ở các cái chăn đệm đấy hay không.
Nếu như mà phát hiện ra lỗi thì chúng ta tuyệt đối chúng ta phải thay, chúng ta phải bỏ.
Và khi mà dùng sưởi ấm bằng chăn điện thì cũng nên để chế độ vừa phải và tắt định kỳ.
Do các thiết bị này có dây may so được bố trí trực tiếp ngay trong chăn, đệm, gối nên rất dễ bị hư hỏng, đứt gãy khi bị gập lại.
Đặc biệt là chăn vì diện tích rất rộng và phải chịu tác động trực tiếp lực từ cơ thể con người.
Không sử dụng chăn điện liên tục trong thời gian 10 giờ đồng hồ.
Việc sử dụng liên tục không nghỉ sẽ gây quá tải cho bộ phận chịu nhiệt.
Không để trực tiếp vật khác như bóng đèn, sạc điện thoại đang cắm điện lên chăn điện vì dễ dẫn đến cháy nổ.
Không để đồ nặng, sắc nhọn, thú nuôi như mèo để tránh bị cào xước.
Không nên nhảy đùa trên chăn đệm điện khi đang cắm điện vì dễ làm dây phát nhiệt hư hỏng.
Không nên dùng chăn, đệm điện trên giường sắt vì rất dễ gây tích điện.
Thưa quý vị, hiện có rất nhiều thiết bị sưởi ấm khác nhau nên tùy từng ứng dụng cụ thể cũng như là túi tiền mà mỗi gia đình mua sắm thiết bị sưởi cho phù hợp.
Nên mua sản phẩm của các đơn vị sản xuất có uy tín và điều quan trọng là phải hết sức cẩn thận, đọc kỹ hướng dẫn sử dụng trước khi dùng để tránh những tai nạn cháy nổ, chập điện không đáng có.
Trong chương trình ngày mai, chúng tôi sẽ tiếp tục cảnh báo và đưa ra các giải pháp phòng ngừa cháy nổ tại các làng nghề truyền thống.
Kính mời quý vị và các bạn quan tâm theo dõi chương trình.